Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai vừa cho biết, mưa to dữ dội trút xuống thành phố Lào Cai vào đêm qua rạng sáng nay đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Đây là trận mưa lớn nhất tại thành phố Lào Cai tính từ đầu mùa mưa cho đến nay. Mưa lớn đã khiến nước và bùn đất tràn vào nhà, gây hư hỏng tài sản của hàng chục hộ dân.
Hiện các địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại. Chính quyền địa phương đã điều động lực lượng giúp đỡ người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Dự báo ngày hôm nay mùng 1 tháng 10, Lào Cai tiếp tục có mưa to, người dân cần phòng chống lũ quét, sạt lở đất, đề phòng sét đánh, gió giật mạnh, lốc xoáy khi trời có mưa rông.